9 tháng năm 2019, toàn tỉnh Yên Bái có 15 xã đạt 19 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Lũy kế đến nay, sau 10 năm triển khai chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Số xã hoàn thành 19 tiêu chí là 61 trên 157 xã, chiếm gần 39% tổng số xã và đứng đầu trong các tỉnh Tây Bắc.
Theo đó, đến nay tổng nguồn vốn huy động cho xây dựng nông thôn mới đạt gần 24.000 tỷ đồng.
Đối với huyện nông thôn mới, huyện Trấn Yên đã có 21 trên 21 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đạt 100% số xã hoàn thành tiêu chí nông thôn mới, hoàn thành 7 trên 9 tiêu chí huyện nông thôn mới.
Còn hai tiêu chí đạt trên 70% gồm quy hoạch và y tế, văn hóa giáo dục.
Thời gian tới, tỉnh Yên Bái tiếp tục đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các tiêu chí xã nông thôn mới.
Xã nông thôn mới kiểu mẫu, khẩn trương thẩm định hoàn thiện hồ sơ để công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đối với các xã đã hoàn thành đủ tiêu chí, tập trung lãnh đạo hoàn thành mục tiêu xây dựng huyện Trấn Yên đạt chuẩn nông thôn mới.
Hướng dẫn hoàn thiện hồ sơ đề nghị công nhận hoàn thành xây dựng nông thôn mới đối với thành phố Yên Bái và thị xã Nghĩa Lộ.